Sau chiến công phá chuyên án đánh bạc qua mạng với số tiền lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Quảng Bình đã biểu dương chiến công xuất sắc.
Thể hiện sự mưu trí, dũng cảm, vượt qua hiểm nguy vì nhân dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh.
Hơn 120 cán bộ chiến sĩ tập trung phá án đấu tranh với 30 đối tượng liên quan.
Thu giữ các vật chứng đánh bạc và hơn 1 tỷ đồng.
Thời gian tới, lãnh đạo tỉnh yêu cầu lực lượng công an tỉnh tiếp tục bám sát cơ sở.
Tăng cường quản lý địa bàn, bảo đảm an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 17.
Cũng như đại hội lần thứ 13 của Đảng, tập trung chấn áp mạnh mẽ các loại tội phạm.
Đặc biệt là ma túy, tín dụng đen, góp phần phục vụ đời sống của người dân.
Nhất là dịp Tết Nguyên đán sắp tới.